Nắng nóng gay gắt kéo dài khiến cho mực nước trên các kênh rạch trong tỉnh Hậu Giang xuống nhanh.
Ở mức thấp, nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Trước tình hình này, ban chỉ đạo về kế hoạch bảo vệ và phát triển rừng tỉnh Hậu Giang.
Vừa có thông báo nâng cấp dự báo cháy rừng lên cấp 4, cấp nguy hiểm trên tất cả các khu rừng.
Đối với các khu rừng trọng điểm và các khu rừng có nguy cơ cháy cao.
Đã lập chốt kiểm soát người ra vào rừng, bố trí lực lượng chốt chặn và tăng cường tuần tra bảo vệ rừng.
Kiểm soát, ngăn chặn người ra vào rừng trái phép, đặc biệt là phối hợp tuần tra liên ngành.
Các lực lượng phương tiện chữa cháy rừng luôn trong tư thế sẵn sàng chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng thời tiếp tục tăng cường tuyên truyền để nâng cao ý thức người dân trong phòng cháy chữa cháy rừng.
Tổ chức hướng dẫn thao tác chữa cháy rừng, chủ động tích trữ nguồn nước ngọt trong các tuyến kênh, mương trong rừng.
Luôn đảm bảo khi có sự cố xảy ra.
Hậu Giang có khoảng gần 4.000 hecta rừng, trong đó có gần 1.500 hecta rừng đặc dụng.
Nằm ở khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng.
Hiện các đơn vị đều được trang bị nhiều máy chữa cháy chuyên dùng và máy bơm tràn.
Và tại các khu rừng trên địa bàn được bố trí hơn 40 camera phục vụ việc giám sát cháy.
Một thực trạng đau lòng đang diễn ra ở Tây Nguyên nói chung và Gia Lai nói riêng.
Đặc biệt là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đó là mùa hè.
Thường xuyên xảy ra các trường hợp đuối nước hết sức thương tâm.
Chỉ trong vòng 3 tháng từ đầu năm đến nay, Gia Lai đã có đến 8 vụ việc cướp đi sinh mạng của 12 trẻ em.
Trong đó có 10 em là người dân tộc thiểu số, chủ yếu trong độ tuổi từ 6 đến 16.
Sự việc đau lòng vừa xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 3.
Tại hồ Ia Hung thuộc xã Gạo.
Thành phố Pleiku đã dấy lên mối lo ngại về an toàn của trẻ em trong mùa hè oi bức.
Khi hai bé gái sinh năm 2012 và 2013 đã tử vong do đuối nước trong lúc đi bơi cùng bạn bè. Trên địa bàn xã có một cái.